Đối tượng Nguyễn Thị Thu Hương cam kết với cơ quan chức năng sẽ rời Hậu Giang để trở về tp Hcm.
Thế nhưng không thực hiện và lây bệnh cho một người khác.
Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam Nguyễn Thị Thu Hương, 48 tuổi, ngụ tại quận Gò Vấp, tp hcm.
Về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Ngày 9 tháng 8, Hương đi xe tải luồng xanh đến thị trấn Một Ngàn, huyện Châu Thành A.
Ba ngày sau, Hương cùng tài xế xe tải này chở rau củ lên huyện Bình Chánh, tp hcm.
Bán rồi quay về thị trấn 1000 trong đêm.
Sau đó Hương được tài xế trở đến nhà anh ruột tại xã Thạnh Hòa, huyện Phục Hiệp.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện yêu cầu hai người khai báo y tế.
Hương với tài xế khai không đi thành phố Hồ Chí Minh mà chỉ đến huyện Trà Ôn của tỉnh Vĩnh Long.
Hai người từ chối việc đi cách ly tập trung và viết cam kết quay về thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày 15 tháng 8, Hương tiếp tục có mặt tại một nhà trọ ở thị trấn Một Ngàn.
Và ấp Trường Bình A của xã Trường Long A.
Tại đây, cơ quan chức năng phát hiện Hương tiếp xúc với nhiều người.
Và có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trong lúc toàn tỉnh Tây Ninh đang tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Thêm 14 ngày từ giờ ngày 30 tháng 8.
Thì có một số cá nhân vì hám lợi đã nhận.
thị trấn một ngàn
Thuê người đang ở tỉnh này về quê ở Kiên Giang để tránh dịch.
Gây nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang vừa lập biên bản.
Và xử phạt vi phạm hành chính tài xế Trần Văn Đông.
Sinh năm 1985, trú tại thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Với số tiền là 7 triệu 500 nghìn đồng.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Vào ngày 3 tháng 9, lực lượng công an phát hiện xe ô tô 7 chỗ.
Có nhiều nghi vấn, trên xe có ba người.
Nên lực lượng công an đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua đó phát hiện tài xế Trần Văn Đông có hành vi chở thuê hai người.
Là chị Trịnh Kim Huyên, chú tại tỉnh Kiên Giang.
Và anh Nguyễn Thanh An, chú tại tỉnh Cà Mau.
Qua làm việc, chị Huyên và anh An đã khai nhận.
Do tình hình dịch bệnh ở Tây Ninh đang diễn biến phức tạp.
Nên đã thuê tài xế Đông trở từ tỉnh Tây Ninh về quê.
Mỗi người là 3 triệu 500 nghìn đồng.
Sau khi xử phạt hành chính tài xế Đông.
Lực lượng công an đã đưa Huyền và An về địa phương.
Để đi cách ly tập trung theo đúng quy định.
Thấy người chồng hờ đập phá đồ đạc nhưng không can ngăn được.
Tôn Thị Ngọc Nga đã tức giận dùng dao đâm nạn nhân tử vong.
Công an tỉnh Bình Thuận cho biết đã khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và đang tiến hành điều tra làm rõ vụ án mạng này.
Tôn Thị Ngọc Nga sinh năm 1990 và anh Phạm Quốc Vĩ sinh năm 1997.
Cùng ngụ tại tỉnh Kiên Giang.
Đang ở tại một phòng trọ thuộc khu phố 6 phường Bình Tân, thị xã La Ghi.
Thì xảy ra mâu thuẫn trong sinh hoạt dẫn đến việc anh Vĩ đập phá đồ đạc trong phòng.
Mặc cho chị Nga can ngăn.
Vì quá tức giận, chị Nga đã dùng dao Thái Lan trong phòng trọ đâm trúng ngực của anh Nghĩ.
Khi thấy nạn nhân ngã xuống sàn nhà, đối tượng đã nhờ người đưa anh Vĩ đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa khu vực La Ghi.
Nhưng anh Vĩ đã tử vong.
Được biết, nghi phạm Ngà và nạn nhân Vĩ đến thuê trọ sống chung với nhau như hai vợ chồng gần 2 năm nay.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Trà Vinh.
Đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Huỳnh Nhật Tân, chú tại huyện Cầu Kè, Nguyễn Trọng Phú và Châu Trung Nhân.
Cùng chú tại thành phố Trà Vinh để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào sáng ngày 3 tháng 9, qua tin báo của người dân, phòng cảnh sát.
Tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phối hợp với công an thành phố Trà Vinh đã bắt quả tang Tân và Phú.
Đang nhận hai thùng mì tôm từ xe ô tô được phép lưu thông qua luồng xanh.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện bên trong thùng mì tôm.
Có 4 bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng và một bịch chứa 30 viên nén màu xanh.
Qua giám định tất cả đều là ma túy tổng hợp với tổng khối lượng là hơn 49 gram.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an thi hành lệnh bắt khẩn cấp.
Và khám xét nơi ở của Châu Trung Nhân do có liên quan đến vụ án.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua ma túy ở thành phố Bến Tre.
Sau đó lợi dụng xe được phép lưu thông qua luồng xanh để vận chuyển về Trà Vinh tiêu thụ.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Công an huyện Di Linh đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với 7 tài xế xe tải tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong khu vực lưu trú tập trung phòng chống covid.
Vào lúc 21 h ngày hai tháng 9.
Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng bất ngờ kiểm tra một xe đầu kéo.
Đang đậu trong khu lưu trú tập trung dành cho tài xế phụ xe tải.
Tại thị trấn Di Linh và phát hiện trong cabin có 7 đối tượng đang sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, công an thu giữ một đĩa xứ màu trắng.
Trên đĩa xứ có chứa chất bột màu trắng mà các đối tượng khai nhận đó là ma túy tổng hợp.
Ba tờ tiền được cuốn tròn và một thẻ nhựa màu trắng được chế để sử dụng ma túy.
Bước đầu công an xác định lái xe Huỳnh Ngô Thế Kỷ là người mua ma túy về.
Và rủ thêm 6 lái xe khác trong khu cách ly cùng sử dụng.
Hiện công an huyện đã thu giữ toàn bộ tăng vật liên quan để điều tra làm rõ.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về việc ngày hôm nay.
Công an thành phố Hà Nội đã bắt đầu triển khai các chốt kiểm soát dịch bệnh theo vùng.
Và trong ngày đầu tiên thực hiện, các lực lượng chức năng.
Thực hiện việc kiểm tra theo quy định chỉ thị 16 về giãn cách xã hội.
Đồng thời, tổ chức tuyên truyền đến người dân về các quy định mới trong thời gian tới.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã liên tục khuyến cáo thực hiện theo đúng tinh thần chỉ thị 16.
Tuy nhiên thì vẫn còn không ít trường hợp vi phạm.
Và một trong những lỗi phổ biến nhất là không mang giấy đi đường và các giấy tờ có liên quan.
Không mang theo các giấy tờ có liên quan.
Chỉ có hồ sơ khám bệnh nhưng người đàn ông này vẫn vô tư lưu thông ngoài đường.
Phải mất rất nhiều thời gian, người này mới chịu hợp tác.
Cơ quan chức năng đã tổ chức test nhanh covid và yêu cầu phương tiện quay đầu theo quy định.
theo ghi nhận thực tế trong ngày hôm nay

Hà Nội đã phối hợp với các sở, ngành, ubnd quận, huyện, xã, phường.
Tổ chức triển khai thêm 39 chốt trực, gồm 21 chốt trực cấp thành phố.
9 chốt cấp quận, huyện và 9 chốt cấp xã, phường.
Tại các tuyến đường ra vào vùng 1, vùng đỏ.
Tương đương với mật độ giao thông cao, trung bình và thấp.
Đặc biệt, để bảo đảm các phương án tổ chức giao thông.
Lực lượng chức năng đã bố trí các rào chắn barrier, phân luồng các phương tiện để thực hiện kiểm tra.
Thì sau rồi sẽ thực hiện theo cái chỉ thị 20 về phân vùng phòng chống dịch bệnh.
phân vùng phòng chứng tịch bệnh
Tuyên truyền phổ biến để cho người dân nắm được các quy định.
Thứ nhất là về các phân vùng 1, vùng 2, vùng 3 để người dân nắm vững.
Trên tinh thần cũng xử lý nghiêm những trường hợp nào.
Không đeo khẩu trang khi tham gia giao thông cũng như là ra ngoài trong giờ không cần thiết.
Bên cạnh đó thì từ mùng 6 giờ sáng ngày mùng 6 tháng 9.
Thì các chốt kiểm soát đầu ra và đầu vào của chúng tôi.
Thực hiện nhiệm vụ là kiểm tra và kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện.
Từ vùng 3, vùng 2 di chuyển vào vùng 1.
Cũng theo Công an tp Hà Nội.
Trong thời gian triển khai các chốt phòng chống dịch bệnh theo vùng.
Lực lượng chức năng vẫn sẽ tổ chức các chốt kiểm soát dịch bệnh tại khu vực cửa ngõ thủ đô.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần tìm hiểu kỹ thông tin.
Và chủ động làm giấy đi đường theo mẫu mới mà Công an thành phố Hà Nội đang triển khai.
việc triển khai thực hiện các chốt phân vùng sẽ bắt đầu từ sáu giờ sáng ngày sáu tháng chín